Cảnh sát 113 công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã kịp thời ngăn chặn một vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên sử dụng nhiều mã tấu và súng tự chế để làm hung khí.
Cảnh sát 113 công an tỉnh Trà Vinh đã nhanh chóng có mặt giải tán và bắt giữ Lâm Sony ở huyện Châu Thành cùng một số đối tượng khác. Riêng Huỳnh Ngọc Vọng, chú thành phố Trà Vinh, bị đứt lìa tay trái, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Trước đó do Lâm Văn Phước là anh của Sony bị nhóm của Huỳnh Ngọc Vọng đánh nên Sony đã chuẩn bị mã tấu cùng nhiều đối tượng khác kéo đến khu vực trên để trả thù.